Phối hợp hiệp đồng với cấp ủy chính quyền, lực lượng vũ trang địa phương trong triển khai thực hiện nhiệm vụ phòng chống khủng bố, đồng thời rút kinh nghiệm, không ngừng nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu.